Thành phố Hà Nội đã quyết định hoãn xử vụ án mua bán trẻ em tại chùa Bồ Đề, quận Long Biên, Hà Nội. Theo hội đồng xét xử, do phiên tòa vắng mặt anh Vũ Xuân Trường, đại diện hợp pháp của bị hại.
Vắng mặt hai người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan là anh Nguyễn Văn Vũ và Phạm Đức Hữu.
Để đảm bảo quyền lợi cho các bên, hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên tòa.
Thời gian mở lại sẽ được thông báo sau.
Hai bị cáo trong vụ án bị truy tố về tội mua bán, đánh cháo, chiếm đoạt trẻ em.
Gồm Phạm Thị Nguyệt, 45 tuổi, quê Ninh Bình và Nguyễn Thị Thanh Trang.
Người quản lý nhà mở tại chùa Bồ Đề.
Cũng trong ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can gồm Phan Đình Tài, Nguyễn Trung Hiếu.
Nguyễn Xuân Quang và Huỳnh Ngọc Nam về tội giết người và gây dối trật tự công cộng.
Theo điều tra vào đêm ngày 23 tháng 8, Tài, Quang và Hoàng Tuấn Vũ đi xe máy đến đường Trần Phú.
Phường 3 thành phố Đà Lạt có xảy ra mâu thuẫn với nhóm của anh Phạm Văn Nghị.
Nhóm của Tài đã dùng mũ bảo hiểm đánh nhóm của anh Nghị, nhóm của anh Nghị cũng dùng mũ bảo hiểm đánh trả.
Sau đó Nam và Hiếu đã đưa con dao gấp để Tài đâm trả thù nhóm của anh Nghị.
Tài dùng con dao gấp đâm anh Nghị và anh Thạnh khiến hai anh phải bỏ chạy nhưng lại bị Nam và Hiếu truy đuổi.
Anh Nghị được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong, Thạnh, Quốc và Hiệp bị thương nhẹ.
Với hành vi phạm tội, Tài và Hiếu đã bị khởi tố về tội giết người, Nam và Quang bị khởi tố về tội gây rối trật tự công cộng.
Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa bắt khẩn cấp và ra quyết định tạm giữ ba đối tượng Lê Minh Hò.
Huỳnh Đức Nhật Quang cùng chú phường Phú Thạnh và Võ Như Huỳnh, chú tại xã Hòa Thành, huyện Đông Hòa về hành vi cướp giật tài sản.
Trong khoảng 4 tháng nay, các đối tượng này dùng xe máy chạy trên đường, chờ có người đi đường sơ hở.
Thì bọn chúng áp sát và thực hiện hành vi cướp giật.
Với thủ đoạn này, bọn chúng đã thực hiện chót lọt 8 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Tuy Hòa.
Với số tiền hơn 23 triệu đồng, 11 điện thoại di động cùng nhiều tài sản khác.
Rạng sáng nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường Công an tỉnh Sơn La.
Khi làm nhiệm vụ tại khu vực tổ 6 phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La.
Đã phát hiện xe mô tô vận chuyển nội tạng động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 26K7 4630.
Do chủ xe là Đỗ Văn Dũng điều khiển, lực lượng công an phát hiện hai hộp xốp chứa nội tạng động vật.
có tổng trọng lượng 133 kg.
Qua tiến hành kiểm tra, Đỗ Văn Dũng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số hàng trên.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số nội tạng trên.
Bàn giao cho trạm thú y thành phố tiến hành tịch thu và tiêu hủy theo đúng quy định của pháp luật.
Dù còn hơn một tháng nữa mới bước vào vụ thu hoạch cau.
Nhưng hàng trăm thương lái đã ồ ạt đối với các huyện vùng cao tỉnh Quảng Ngãi.
Để thu mua cau non bán sang Trung Quốc với giá bán cao gấp 3 lần so với cau chính vụ năm ngoái.
Thông thường từ giữa tháng 9 hàng năm mới là vụ thu hoạch cau.
Nhưng từ giữa tháng 8 đến nay, thương lái đã về tận vùng cao.
Thuyết phục bà con hái cao non bán cho họ.
Nếu như chính vụ năm ngoái, mỗi kg cao nhất chỉ bán được 5.000 đồng.
Thì năm nay thương lái mua cau non với giá cao gấp 3 lần.
Nhiều điểm đặt bảng giá thu mua cau dọc theo tuyến đường từ huyện Sơn Hà về Sơn Tây.
với giá giao động từ 16 đến 17.000 đồng một kg.
Mỗi ngày các thương lái thu mua trung bình khoảng 300 kg cau non để bán sang Trung Quốc.
Trước tình trạng trên, tỉnh Quảng Ngãi đã đề nghị cơ quan chức năng kiểm tra.
Tuyên truyền đến người dân để tránh gây ảnh hưởng lâu dài cho sản phẩm cau tại địa phương.
Để kịp thời giải đáp thắc mắc của thí sinh và phụ huynh trong xét tuyển vào đại học cao đẳng.
Hệ chính quy năm 2015, Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các trường thành lập tổ công tác chuyên trách.
Để giải đáp các thắc mắc liên quan đến công tác xét tuyển đại học cao đẳng năm 2020.
Tổ công tác có nhiệm vụ tiếp đón, hỗ trợ và cung cấp thông tin đầy đủ, chính xác.
Cho thí sinh và phụ huynh về công tác xét tuyển đại học cao đẳng.
Các trường cần bố trí những người nắm vững nghiệp vụ về công tác tuyển sinh đại học cao đẳng.
Tham gia tổ công tác, bố trí phòng làm việc, máy tính, điện thoại và các điều kiện cần thiết khác phục vụ.
Liên quan đến tổ công tác như địa điểm làm việc, số điện thoại và email để liên hệ.
Thời gian làm việc trên trang thông tin điện tử của trường và các phương tiện thông tin đại chúng khác.
Để thí sinh và phụ huynh biết.
Tổ công tác làm việc trong giờ hành chính bắt đầu từ ngày 28 tháng 8 năm 2015.
Cho đến khi kết thúc công tác xét tuyển cao đẳng là ngày 21 tháng 11 năm 2015.
vừa rồi là những thông tin chúng tôi mới cập nhật cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi